Thưa quý vị, mưa và rét vẫn là hình thái thời tiết bao trùm Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội trong ngày nghỉ cuối tuần hôm nay.
Đáng chú ý, không còn là mưa nhỏ mưa phùn như ngày hôm qua, hôm nay mưa được dự báo có lúc là mưa rào nặng hạt hơn.
Trời vừa mưa lại vừa rét, không thuận lợi cho lưu thông cũng như các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời trong ngày nghỉ cuối tuần.
Vâng, trái ngược với Bắc Bộ thì Nam Bộ ngày hôm nay nắng mạnh và nóng, nhiệt độ cao nhất ngày có thể lên tới 34 độ C.
Quý vị nên tránh ở ngoài trời trong lúc nắng đạt cường độ mạnh nhất là vào giữa trưa và đầu giờ chiều.